Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế trưa ngày hôm nay 12 tháng 7 cho biết là có thêm 1.112 ca mắc COVID-19.
Bệnh nhân 30479 đến bệnh nhân 31590 tại 16 tỉnh thành phố, trong đó 7 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh là 5 ca.
Hải Phòng 1 ca, Hòa Bình 1 ca, 1.105 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 879, Đồng Nai 82, Tiền Giang 49, Đồng Tháp 38, Hà Nội 26, Phú Yên 9, Bắc Giang 7, Hưng Yên 7, Tây Ninh 3, Bạc Liêu 2, Bình Phước 1, Sóc Trăng 1, Vĩnh Phúc 1.
Trong đó 998 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Vào sáng ngày hôm nay, tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã thông báo 4 ca tử vong do COVID-19, số 120 đến 123 ở Đồng Tháp, Long An.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư này đã có 88 bệnh nhân COVID-19 tử vong.